Ngày 22 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm trao quyền cho phụ nữ trong quản trị doanh nghiệp.
Nghiên cứu so sánh giữa Úc và Việt Nam. Đây là dự án nghiên cứu của trường Đại học Quốc gia.
Đại học Hà Nội dưới sự tài trợ của chính phủ Úc.
Theo dự án nghiên cứu, việc thực hiện những nguyên tắc trao quyền cho phụ nữ trong quản trị doanh nghiệp.
Đã mang lại lợi ích thiết thực cả về kinh tế lẫn xã hội.
Tuy nhiên, dù chiếm 48% lực lượng lao động của cả nước, phụ nữ Việt Nam vẫn còn gặp nhiều rào cản.
Như thường phải chịu trách nhiệm về công việc chăm sóc không được trả lương.
Giờ làm việc không linh hoạt, khoảng cách về giới trong thu nhập.
Thiếu hụt trong bảo trợ xã hội và bảo hiểm sức khỏe.
Tại Úc cũng đã từng có rất nhiều điều luật phân biệt đối xử.
Tuy nhiên, chính phủ Úc đã có những động thái và cam kết thúc đẩy bình đẳng giới.
Đưa tỷ lệ phụ nữ trong hội đồng quản trị tăng đáng kể, đạt gần 30% trong top 200 công ty niêm yết của Úc.
Với những khảo sát và kinh nghiệm đã đạt được, dự án đã chuyển giao tài liệu đào tạo cho hội phụ nữ.
và hội doanh nghiệp vừa và nhỏ tại các tỉnh Hưng Yên, Thanh Hóa và Lạng Sơn.
Đồng thời xây dựng mạng lưới tư vấn đào tạo với các hiệp hội này.